Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã triệt xóa nhóm tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Do Trịnh Anh Vân sinh năm 1980 và vợ là Lê Thị Hương sinh năm 1987 ở xã Thành Thọ cầm đầu.
Nhóm tín dụng đen do vợ chồng Trịnh Anh Vân và Lê Thị Hương cầm đầu cùng 7 đàn em.
Hoạt động chủ yếu tại huyện Thạch Thành và các huyện lân cận, đồng thời câu kết với một số đối tượng.
Côn đồ ở thành phố Thanh Hóa và thị xã Bỉm Sơn để hoạt động cho vay nặng lãi, bảo kê.
Cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản. Khi cho vay, Vân và Hương yêu cầu người nợ viết giấy.
Vay tiền, lãi suất thỏa thuận bằng miệng từ 3.000 đến 6.000 một triệu một ngày.
Việc thu lãi cũng không thể hiện bằng giấy tờ, lãi chưa trả thì cộng vào tiền gốc và viết giấy.
Vay nợ mới. Đối với các con nợ không trả tiền, Vân và Hương cho đàn em đến nhà uy hiếp.
Đe dọa và ném chất bẩn vào nhà. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Vân.
Lực lượng công an thu giữ 0,273 gam ma túy tổng hợp, 24 xe mô tô, 12 điện thoại di động.
Hai viên đạn các loại và nhiều dao kiếm, công cụ hỗ trợ khác.